Trong suốt hơn 10 năm, Đại sứ Phạm Quang Vinh được coi là một trong những chiến lược gia hàng đầu của đối ngoại Việt Nam.
Ông đảm nhận cương vị đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Mỹ trong giai đoạn quan hệ song phương tiến nhanh.
Và có nhiều cột mốc nhất từ tháng 11 năm 2014 đến tháng 6 năm 2018, dưới cả hai đời Tổng thống Barack Obama và Donald Trump. For more than 10 years, Ambassador Pham Quang Vinh has been considered one of the leading diplomatic strategists of Vietnam. He assumed the position of Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Socialist Republic of Vietnam to the
During the period in which the bilateral relations witnessed quick developments, with many milestones from November 2014 to June 2018, during the presidency of both Barack Obama and Donald Trump.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những chia sẻ.
Của nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Quang Vinh về hành trình kiên định tìm sự song trùng.
Và hợp tác của Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ trỗi dậy và cạnh tranh giữa các nước lớn gay gắt.
Vietnam Stories on today's show will feature a talk with former Deputy Foreign Minister Pham Quang Vinh on the journey of searching for the Vietnam-US cooperation in the context of the rising.
và cũng là dịp kỷ niệm hai mươi năm năm việt nam tham gia asean
đồng thời cũng là năm mà việt nam tham gia asean
Đồng ASEAN và cũng là dịp kỷ niệm 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN, đồng thời cũng là năm mà Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đã ngày càng chứng tỏ được sự chủ động tích cực của mình trong cộng đồng ASEAN.
Mọi công tác chuẩn bị chú đáo, bài bản cho năm chủ tịch ASEAN đã được Việt Nam tiến hành từ nhiều tháng nay.
Và đây sẽ là những thông tin chính trong tiểu mục Cộng đồng ASEAN.
Xin được chia sẻ với quý vị khán giả.
năm hai nghìn hai mươi là một cơ hội đặc biệt quan trọng đánh dấu năm năm thành lập cộng đồng asean
Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, here are some of the important events that made the headlines over the past week.
Nhận lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc vào ngày 16 tháng 4 theo giờ địa phương, tức ngày 17 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman và Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc Radek Vondracek. Tiếp đồng chí Vojtech Filip, Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava.
Nhân dịp này, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với các nước bạn bè truyền thống ở khu vực Trung Đông Âu, trong đó Cộng hòa Séc là một ưu tiên.
Về phần mình, lãnh đạo Cộng hòa Séc khẳng định Cộng hòa Séc luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống song phương, hoan nghênh những tiến triển tích cực trong hợp tác nghị viện giữa hai nước thời gian qua.
Hai bên cũng ủng hộ việc ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA trong thời gian sớm nhất.
Về chính trị ngoại giao, hai bên cũng duy trì trao đổi đoàn các cấp.
Chiều ngày 19 tháng 4, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp trưởng đoàn các hãng thông tấn sang Hà Nội tham dự hội nghị lần thứ 44 Ban chấp hành tổ chức các hãng thông tấn châu Á Thái Bình Dương OANA.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá chủ đề mà hội nghị đã chọn vì một nền báo chí chuyên nghiệp và sáng tạo và các chuyên đề trong khuôn khổ hội nghị, cho rằng đây là những chủ đề mang tính thời sự cao trong bối cảnh quốc tế hiện nay.
Thay mặt đoàn, ông Aslan Aslanov, Chủ tịch OANA, Tổng Giám đốc hãng thông tấn Azertac Azerbaijan cảm ơn chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi cho hội nghị.
Đồng thời cảm ơn Thông tấn xã Việt Nam đã tổ chức chu đáo, thành công sự kiện quan trọng này, tạo cơ hội thuận lợi cho các hãng thông tấn trao đổi thông tin, nghiệp vụ và tăng cường hợp tác.
Chủ tịch OANA cũng khẳng định hội nghị lần này cũng là dịp để hai bên thắt chặt hơn nữa và đưa quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực hơn.
Sáng ngày 23 tháng 4 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về hội nhập quốc tế đã tổ chức hội nghị tăng cường hội nhập quốc tế chủ động.
Sáng tạo, hiệu quả và phát triển bền vững nhằm đánh giá lại những kết quả trong công tác hội nhập quốc tế của Việt Nam trong 5 năm từ năm 2014 đến năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới và phát biểu tại hội nghị.
Thủ tướng khẳng định hội nhập quốc tế là một chủ trương lớn, nhất quán, xuyên suốt của Đảng và Nhà nước và được cụ thể hóa phù hợp cho từng giai đoạn phát triển của đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong bối cảnh quốc tế còn nhiều diễn biến phức tạp, khó lường, không được chủ quan với thành quả đã đạt được, mà cần tập trung theo sát tình hình để có đối sách phù hợp.
Với phương châm nâng tầm toàn diện và sâu rộng, đổi mới sáng tạo và hiệu quả, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, địa phương phân tích, dự báo tình hình quốc tế, trong nước, nhất là cơ hội, thuận lợi và khó khăn, thách thức từ nay đến năm 2020 và trong 5 năm, 10 năm tới, trong đó phải đặc biệt chú ý tới sự tiến bộ nhanh chóng của cách mạng công nghiệp.
Chiều 18 tháng 4 tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp đoàn Thượng nghị sĩ Nghị viện Hoa Kỳ do Thượng nghị sĩ Patrick Leahy, Phó Chủ tịch Ủy ban Chuẩn chi làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam mong muốn tăng cường và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ theo hướng thực chất hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu về kinh tế thương mại.
Về phần mình, Thượng nghị sĩ Hoa Kỳ Patrick Leahy cho biết chuyến thăm làm việc lần này của đoàn với thiện chí nhằm mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
Đồng thời bày tỏ mong muốn lắng nghe về chính sách cũng như cơ hội hợp tác hai bên trong thời gian tới.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of the notable news stories from the past week. Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Quang Vinh trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. Vietnam.
Stories will now begin. Let's meet with former Deputy Foreign Minister Phạm Quang Vinh. Ông Phạm Quang Vinh, nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, tốt nghiệp trường Đại học Ngoại giao ở Hà Nội năm 1980 và tốt nghiệp hệ sau đại học trường Đại học Canberra, Australia năm 1985. Từ tháng 9 năm 2008 đến tháng 9 năm 2011, Đại sứ Phạm Quang Vinh giữ chức
Trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, trưởng SOM ASEAN của Việt Nam.
Từ tháng 9 năm 2011 đến tháng 7 năm 2014, Đại sứ Phạm Quang Vinh giữ chức Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, phụ trách quan hệ của Việt Nam với các quốc gia ở Nam Á, Đông Nam Á và Nam Thái Bình Dương.
Đồng thời là trưởng som ASEAN của Việt Nam.
Từ tháng 11 năm 2014 đến tháng 7 năm 2018, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Vâng, được biết là ông đảm nhận cương vị đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Trong giai đoạn quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước có rất là nhiều những cột mốc đáng nhớ.
Bởi vì đây là giai đoạn chuyển giao giữa Tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama và Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Vậy thì ông có thể chia sẻ về những khác biệt trong công việc cũng như là nhiệm vụ khi mà ông đảm nhận vào cái thời điểm chuyển giao giữa hai nhà lãnh đạo ạ?
Trước hết thì xin cảm ơn truyền hình nhân dân.
Tôi được đảm nhận đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ từ tháng 11 2014 cho đến tháng 7 2018.
Thì cái giai đoạn đó có thể là có rất nhiều những dấu mốc về quan hệ giữa hai nước.
Chúng ta có thể thấy là 2015 là kỷ niệm 20 năm quan hệ giữa hai nước và trong đó có chuyến thăm lịch sử của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam thăm.
Và chuyến thăm đầu tiên nó thể hiện là cái sự tôn trọng thể chế chính trị của nhau và cái tăng cường hợp tác về quan hệ đối tác toàn diện.
Nhưng trong đó thì chúng ta cũng còn có trong cái giai đoạn đó là hai chuyến thăm của hai tổng thống Mỹ liên tiếp vào 20.
Và 2017, rồi chuyến thăm của Thủ tướng chúng ta tháng 5 2017, thì nó một loạt sự kiện như vậy thì chúng tôi cho rằng là có rất nhiều cái dấu mốc. Qua các chuyến thăm thì thấy được là cái quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước ngày càng phát triển.
Cái điểm thứ hai nữa, rõ ràng rằng là khi chuyển giao giữa hai chính quyền từ Tổng thống Obama sang Tổng thống Donald Trump thì nước Mỹ và chính quyền Mỹ có những cái điều chỉnh ưu tiên.
Điều chỉnh ưu tiên cả về mặt nội bộ, điều chỉnh từ cái đó lại thành.
Điều chỉnh ưu tiên về mặt đối ngoại, trong đó có điều chỉnh quan hệ với nhiều khu vực khác nhau và các nước khác nhau trên thế giới.
Thế thì cái quan trọng nhất là chúng ta nhìn xem, một là lợi ích quan hệ giữa hai nước nào, thì chúng tôi thấy rằng là Việt Nam và Hoa Kỳ có những lợi ích song trùng rất nhiều.
Và hai là cái đà quan hệ trong nhiều năm qua là tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Và cái thứ ba nữa, khi có những ưu tiên của hai nước mới thì chúng ta cùng trao đổi chia sẻ với nhau.
Để tìm ra những cái phương thức mà chúng ta hợp tác tốt hơn.
Thì trong cái quá trình chuyển giao đó, khi chúng ta đang làm với Tổng thống Obama có một đà quan hệ rất tốt đẹp.
Mà tôi còn nhớ là chuyến thăm tháng 5 2016 của Tổng thống Obama thì đã tuyên bố là dỡ bỏ cái rào cản cuối cùng trong quan hệ giữa hai nước.
Đó là cái lệnh cấm vận về cấm bán vũ khí sát thương.
Thế rồi đến chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump.
Thì như vậy chúng ta là này.
Cách tiếp cận chung.
Là dựa vào lợi ích song trùng quan hệ giữa hai nước.
Dựa vào cái đà phát triển quan hệ.
Nhưng đồng thời mỗi tổng thống thì họ có chính quyền, họ có những cái ưu tiên khác nhau.
Thì chúng ta lại cùng xem xét những ưu tiên đó.
Vậy thì đại sứ vào thời điểm đó phải thay đổi cách tiếp cận của mình như thế nào?
Khi mà Tổng thống Donald Trump thì được rất nhiều người có thể đánh giá là có nhiều sự khác biệt so với những nhà lãnh đạo khác.
Bởi ông đưa ra những quyết định khá là đột ngột và khó phán đoán.
Có lẽ nó có nhiều sự khác biệt.
Nhưng mình cũng không có thể.
Không nói được hết.
Hoặc là chính xác đến đâu.
Nhưng cái cảm nhận của cá nhân tôi khi đó còn làm đại sứ.
Sự khác biệt lớn nhất là sự bất ngờ về sự thắng cử của Donald Trump.
Và hầu như nước Mỹ và thế giới không chuẩn bị cho cái sự việc này.
Cái khác biệt thứ hai là khi lên thì ông tuyên bố lấy lợi ích nước Mỹ làm trên hết.
Và trong quan hệ ông sẽ cài đặt lại là vẫn duy trì những cái quan hệ đối tác với các bên.
Nhưng đồng thời phải tính lại cái lợi ích trong quan hệ đó.
Có lợi cho nước Mỹ hay không?
Và cái thứ ba nữa là ông giảm bớt những cái cam kết với lại các cái thể chế đa phương.
Thế thì với mấy cái như vậy thì thứ nhất đó là việc là chúng ta không thể chần chừ vì lợi ích.
Và vì cái chủ trương đối ngoại của Việt Nam là quan hệ với tất cả các quốc gia.
Đặc biệt là láng giềng và các nước lớn.
Thì trong đó có cả Mỹ.
Mà thực sự cái đà quan hệ của Việt Mỹ trong cái thời điểm đó là đang cái đà phát triển.
Chúng ta không để dừng được.
Lợi ích quốc gia cũng không để gì được.
Cho nên chúng ta phải chủ động tiếp cận.
Chủ động tiếp cận với cả đội ngũ của ông và cả cá nhân ông.
Và tôi còn nhớ rằng là chúng ta là một trong những nước đầu tiên đã tiến hành cái cuộc điện đàm.
Vào 14 tháng 12 2016.
Tức là chỉ hơn một tháng sau khi ông đắc cử.
Và lúc đó chưa chính thức nhậm chức tổng thống.
Cái điều đó là điều rất hay.
Không những là tạo ra những cái cảm tình cá nhân.
Giữa lãnh đạo giữa hai nước.
Mà còn đồng thời với một người đi lên từ doanh nghiệp.
Chúng ta đã thông báo về quan hệ hai nước.
Thông báo về chủ trương đối ngoại Việt Nam.
Và lợi ích sắp tới của quan hệ hai nước.
Thế rồi cái thứ hai nữa là khi họ điều chỉnh những ưu tiên như chúng ta đã nói ở phần trên.
Trong đó có về các vấn đề quốc tế và khu vực.
Trong đó có vấn đề song phương liên quan đến thương mại.
Thì một mặt chúng ta nói rõ là chúng ta coi trọng và quan tâm những ưu tiên của bạn.
Vấn đề là làm sao?
Hai bên trao đổi với nhau tìm được cái lợi ích chung.
Và hai bên cùng có lợi.
Một số những vấn đề mà bạn nêu những cái quan tâm mới về kinh tế thương mại giữa hai nước.
Thì chúng ta đã khởi động.
Chúng ta có cái khuôn khổ là đàm phán khung về thương mại và đầu tư.
Thì chúng ta khôi phục lại cái đó.
Và hai bên trao đổi để tìm cách gỡ.
Thế thì như vậy rằng là này, mỗi một nước ở mỗi giai đoạn có những ưu tiên khác nhau.
Thì chúng ta phải tìm được cơ chế để trao đổi về những cái khác biệt.
Tìm được cơ chế thúc đẩy những cái lợi ích song trùng đó lên.
Thì tôi cho rằng là cái đó là điều rất tốt.
Đã khởi đầu cho cái quan hệ hai nước.
Và đặc biệt sau chuyến thăm tháng 5 2017 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tới Washington DC và gặp Tổng thống Trump.
Thì thực sự là người ta đã hiểu cái lợi ích trong quan hệ.
Và hiểu được cái chính sách của Việt Nam.
Tôi còn nhớ sau chuyến thăm tháng 11 2017 tới Đà Nẵng.
Và sau đó là thăm song phương ở Hà Nội.
Thì tổng thống Donald Trump.
Rất coi trọng cái đối tác Việt Nam.
Và hai rất cảm tình với cái sự đón tiếp của lãnh đạo Việt Nam.
Và đặc biệt của người dân Việt Nam.
Ông thường hay kể lại cái cảnh người dân đã ra đón và chào mừng cái đoàn của Tổng thống Donald Trump đến Việt Nam như thế nào.
Là người vinh dự chuẩn bị cho hai chuyến thăm của hai đời Tổng thống Hoa Kỳ.
Vậy thì có điều gì đặc biệt đối với hai chuyến thăm của hai nhà lãnh đạo này ạ?
Một cái điểm chung nhất ấy, là cả hai chuyến thăm đều rất thành công.
Và ở hai cái thời điểm khác nhau.
Và đặc biệt là của hai tổng thống thuộc hai chính quyền của hai đảng khác nhau.
Thế thì với chuyến thăm của Tổng thống Obama tháng 5 2016.
Thì cái quan trọng nhất là làm sao chúng ta ghi nhận được và phát huy được cái 8 năm cầm quyền của Tổng thống Obama mà quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã lên một cái bước mới.
Và chúng tôi còn nhớ rằng là
Thì ta và Hoa Kỳ chính thức.
Là thiết lập cái quan hệ đối tác toàn diện.
Thì đây là một cái sự ghi nhận.
Và cũng thời điểm đó.
Chính quyền Obama là đẩy mạnh cái chính sách là can dự với lại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Và trong đó không chỉ hợp tác song phương mà còn hợp tác đa phương và khu vực nó tăng lên rất nhiều.
Thì đó là dường như là một cái dấu mốc để thấy rằng một cái chặng đường quan hệ với đối tác toàn diện mà được thiết lập thời Tổng thống Obama với nước ta.
Thì đã được lên lên một bậc.
Thế còn cái chuyến thăm tháng 11 2017 của Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam.
Thì cái câu chuyện là đây là năm đầu tiên của một nhiệm kỳ tổng thống mới.
Họ với tư cách là một cái cường quốc số một thế giới.
Họ có rất nhiều những mối quan tâm.
Hai là họ có những điều chỉnh khác biệt rất lớn trong quan hệ đối nội và đối ngoại mà chúng ta đã nói ở trên.
Thế thì thứ nhất là liệu trong cái bộn bề của năm đầu đó.
Họ có đi dự một cái hội nghị đa phương.
Khu vực là châu Á Thái Bình Dương là APEC hay không?
Thế đến khi tôi nhớ rằng là cái này khoảng trước 2 tháng thì họ thông báo rằng là chắc chắn tổng thống họ sẽ đi dự cấp cao APEC tháng 11 ở Đà Nẵng.
Thế thì cái câu chuyện họ đến đây rồi.
Thì họ có đi hay không thăm song phương ở Hà Nội?
Mà đối với những cái chương trình thiết kế cho Tổng thống Mỹ mà cá nhân tôi hiểu được là mỗi một chặng đi là hậu cần an ninh chứ chưa nói nội dung.
Thế thì chúng ta đã trao đổi rất kỹ với bà.
Là APEC là quan trọng, nhưng Việt Nam là một đối tác quan trọng của Mỹ và không chỉ thông qua hợp tác song phương mà còn hợp tác đa phương.
Đà quan hệ hai nước trong hơn 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và đặc biệt là sau chuyến thăm của Tổng Bí thư đến đưa ra một cái tầm nhìn mới.
Với những ưu tiên của Mỹ thì chúng ta đang tiếp tục cài đặt làm sao cả hai bên cùng có lợi.
Thì chính cái đà quan hệ, những cái lợi ích song trùng cả về quan hệ song phương lẫn đa phương.
Tôi nghĩ rằng đã góp phần thúc đẩy được cái chuyến đi của Tổng thống Donald Trump tới Đà Nẵng và đồng thời thăm cấp cao tới Hà Nội.
Mà chúng ta nên đặt trong cái bối cảnh rằng là này, đó là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thống Donald Trump tới châu Á Thái Bình Dương, đi năm nước gồm có Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Việt Nam rồi Philippines.
Mà riêng Việt Nam là hai chặng dừng chân. Đó là một cái rất lớn trong cái quan hệ hai nước.
Và chứng tỏ bạn rất coi trọng ta.
Ở trong phần chia sẻ của mình thì tôi thấy là ông nhắc đến khá nhiều từ lợi ích song trùng, cũng như là cách mà chúng ta tiếp cận và để cho họ thấy là lợi ích song trùng giữa Việt Nam và Hoa Kỳ là như thế nào.
Vậy thì theo ông, đến thời điểm hiện nay thì quan hệ Hoa Kỳ và Việt Nam còn có những cái lĩnh vực nào mà chúng ta chưa tận dụng được, chưa khai thác được?
Tôi nói ví dụ chẳng hạn như ngay trong thương mại.
Quan hệ giữa hai nước trong vòng.
Năm 10 năm qua thì đã tăng từ khoảng 40 tỷ về mặt thương mại hai chiều lên 50 tỷ.
Nhưng trên thực tế là vẫn còn có những cái rào cản.
Chẳng hạn như là thuế chống bán phá giá, rồi những cái điều kiện và rào cản về mặt kỹ thuật để mà nếu chúng ta nới được ra thì còn giao lưu hai chiều giữa hai nước.
Hai là trong lĩnh vực khoa học kỹ thuật chẳng hạn, thì chúng ta có nguồn nhân lực nhưng chúng ta lại rất cần tranh thủ về những cái công nghệ và kỹ thuật cao.
Những cái lĩnh vực đó chúng ta có thể làm nhiều được.
Ba nữa là hai nước do cái thể chế kinh tế chính trị xã hội nó khác biệt, cho nên cái lẽ là cái trao đổi nhiều hơn, trong đó có cả những cái vấn đề liên quan đến dân chủ nhân quyền.
Trong cái câu chuyện về hợp tác song phương là như vậy, nhưng hợp tác về khu vực và đa phương cũng còn nhiều vấn đề.
Cũng còn nhiều vấn đề chúng ta có thể khai thác được hơn.
Vừa rồi thì Hoa Kỳ và Việt Nam cũng đã có những cái chương trình hợp tác với nhau, chẳng hạn như là trong lĩnh vực mà.
Huấn luyện đào tạo giúp Việt Nam đưa lực lượng tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc thì là tốt.
Nếu chúng ta nhân lên làm được thêm nữa thì càng tốt.
Hai là nữa là trong những vấn đề của khu vực ở đây, đặc biệt là về các cái thách thức an ninh phi truyền thống hay là tăng cường cái vai trò trung tâm ASEAN khu vực.
Có lẽ là chúng ta làm nhiều hơn nữa với các nước nói chung, trong đó có Hoa Kỳ.
Việt Nam là một nước từng có thời chìm trong chiến tranh, cô lập và cấm vận.
Thế nhưng mà đến ngày hôm nay.
Thì Việt Nam đã được lựa chọn là nơi tổ chức một hội nghị thượng đỉnh đàm phán về hòa bình.
Và việc mà được lựa chọn là địa điểm tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Thì rõ ràng chúng ta thấy được rằng là Hoa Kỳ dành cho Việt Nam sự tin tưởng.
Và Việt Nam là một đối tác ngoại giao đáng được coi trọng.
Tôi nghĩ cái câu chuyện này mà Việt Nam được chọn làm địa điểm cho một hội nghị hòa bình như phóng viên đã nói.
Không chỉ mang tầm khu vực mà cả là coi trọng của cả thế giới này. Nó không chỉ là Hoa Kỳ tin cậy.
Tôi chỉ nghĩ ở mấy cái điểm này. Trước hết là cái vị thế của Việt Nam đã rất khác.
Cái vị thế của Việt Nam rất khác.
Cái thứ hai nữa là đây là cái câu chuyện của Mỹ Triều trong một cái bàn cờ, một cái vấn đề giải quyết.
Trong nhiều năm qua, 7 thập kỷ qua về vấn đề bán đảo Triều Tiên.
Cho nên là.
Được các bên liên quan ở vấn đề bán đảo Triều Tiên tin cậy mình, tin cậy mình mà trong đó có cả Mỹ và Triều.
Như vậy chúng ta là vừa được có sự tin cậy, có quan hệ tốt thì họ mới đến đây.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta đủ năng lực để hỗ trợ cho một cái hội nghị về một vấn đề có nhiều những cái nhạy cảm về chính trị như thế này.
Nhiều cái nhạy cảm về đối ngoại như này có thể đạt được thuận lợi nhất.
Và nếu thành công và có những bước tiến thì tốt.
Trong cái giai đoạn đó thì tôi rất chú ý đến cái đánh giá của quốc tế, đánh giá của các nước liên quan, trong đó có đánh giá của Mỹ Triều về cái vị thế của Việt Nam.
Thì tôi cho rằng cái đổi mới và hội nhập của Việt Nam trong thời gian vừa qua đã cho chúng ta một cái vị thế.
Có cái niềm tin của các đối tác quốc tế, trong đó có những đối tác liên quan đến bán đảo Triều Tiên.
Cái thứ hai nữa là cái đường lối chính sách đối ngoại của chúng ta mà chúng ta triển khai là.
Làm bạn với các nước và sẵn sàng tham gia và đóng góp vào những cái vấn đề mà quốc tế quan tâm, khu vực quan tâm.
Thì họ cũng tin ta ở cái điểm đó.
Cái thứ ba nữa, rõ ràng là chúng ta trong những năm gần đây, chúng ta tổ chức rất nhiều hội nghị quốc tế khu vực quan trọng và chúng ta đã đóng góp thành công ở đó.
Và cuối cùng thì chúng tôi cho rằng chính sự phát triển của Việt Nam, lịch sử phát triển của Việt Nam.
Như phóng viên nói, từ chiến tranh, khắc phục hậu quả chiến tranh.
Và thậm chí gác lại cái quá khứ.
Để tiến tới đối tác và đối tác toàn diện với một cựu thù.
Đó nó có lẽ là những cái gợi ý, những cái kinh nghiệm mà những người trong cuộc họ có thể tham vấn và tham khảo.
Và thực sự là cái cuộc gặp cấp cao Mỹ Triều vừa rồi nó không chỉ còn gói gọn trong vấn đề bán đảo Triều Tiên.
Mà nó có những cuộc trao đổi, những cái chuyến thăm song phương của Hoa Kỳ với Việt Nam.
Của Tổng thống Donald Trump Việt Nam.
Và của Triều Tiên với Việt Nam, tức là của Chủ tịch Kim Jong Un.
Và nó thiết chặt cả cái quan hệ song phương nữa.
Chắc chắn vị thế của Việt Nam, niềm tin đối với Việt Nam càng được nhấn mạnh và tăng cường.
Để có được vị thế như ngày hôm nay thì ông đánh giá như thế nào về nỗ lực của Việt Nam?
Trong việc cân bằng quan hệ với các nước, trong đó có Hoa Kỳ?
Đối với cách nhìn của tôi, một người làm công tác ngoại giao trong gần 40 năm qua.
Thì tôi thấy rằng là này.
Từ cái chủ trương của chúng ta là độc lập tự chủ, làm bạn, làm đối tác với tất cả các nước.
Và đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ.
Thì cái quan trọng nhất là lợi ích quốc gia và sự song trùng lợi ích quốc gia của ta với các nước.
Chúng ta có cái nguyên tắc không đi với nước này để chống nước kia.
Chúng ta muốn quan hệ tốt với tất cả các quốc gia, trong đó có các nước lớn.
Nhưng quan trọng hơn là chúng ta chủ động khai thác và thúc đẩy những lợi ích song trùng.
Vì cả lợi ích chúng ta.
Và vì kia.
Và đà tiến được đến đâu thì chúng ta nên theo đến đó.
Và chính vì vậy mỗi một cái mối quan hệ nó có cái tương tác với nhau nhưng nó cũng có cái tính độc lập với nhau.
Xin cảm ơn những chia sẻ của đại sứ.
Và thưa đại sứ, trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta thì còn có sự tham dự của các bạn sinh viên.
Đến từ các trường đại học khác nhau.
Và có lẽ là giờ đây thì các em đang rất là muốn đặt câu hỏi cho vị khách mời ngày hôm nay của chúng ta phải không?
Các em có thể giơ tay.
Xin mời em.
Cháu xin chào bác và xin chào tất cả mọi người có mặt trong trường quay ngày hôm nay.
Thì theo cháu biết, bác được coi là chiến lược gia hàng đầu của đối ngoại Việt Nam trong hơn 10 năm qua.
Bối cảnh hiện tại của quan hệ quốc tế đã thay đổi rất là nhiều.
Thì không biết là bác có lời khuyên nào dành cho những người trẻ làm đối ngoại ạ?
Cháu cảm ơn bác. Chia sẻ.
Xin cảm ơn câu hỏi chia sẻ với người trẻ thì tôi sẵn sàng.
Nhưng nói là chiến lược gia hàng đầu về đối ngoại thì chưa dám nhận.
Nhưng thực sự là những cái gì mình lăn lộn trong công tác đối ngoại.
Thì tôi thấy có hai điểm.
Một là các cụ dạy.
Các cụ dạy là biết mình biết người.
Dĩ bất biến ứng vạn biến, tức là mình vận dụng nguyên tắc.
Mình phải hiểu người, hiểu ta, vận dụng nguyên tắc để ứng xử vào những tình huống cụ thể.
Thế thì cái đó là cái rất lớn.
Cái đó thì đi vào đâu nó cũng trúng.
Nhưng còn cái đối với cá nhân tôi.
Thì tôi cho rằng là cái này, bản lĩnh và rèn luyện học hỏi.
bản lĩnh là gì
Bản lĩnh là gì?
Là chúng ta.
Đứng trên cương vị là đại diện.
Dù ở bất cứ một cái tình huống nào.
Ở cấp bậc đại diện ra sao.
Thì chúng ta trước hết cũng phải là người Việt Nam.
Đại diện cho dân tộc Việt Nam.
Thì mình phải đủ bản lĩnh để chia sẻ những cái mà mình quan tâm với các bạn.
Và trong cái cuộc trao đổi ngày hôm nay tôi nói rất nhiều đến hai thứ.
Tức là lợi ích quốc gia.
Chúng ta làm sao đóng góp cho được cái đất nước này, cái dân tộc này.
Nhưng cái thứ hai.
Trong đối ngoại nó có cái đặc thù.
Lợi ích quốc gia nhưng phải song trùng cùng với nhau, với các nước để chúng ta ai cũng có phần trong cái hoạt động đối ngoại này.
Còn cái câu thứ hai mà rèn luyện học hỏi chính là kiến thức, chính là tri thức.
Thời cuộc hiện nay, người làm đối ngoại không phải chỉ là một vài vấn đề trong đối ngoại.
Mà nó giằng xé, chằng chịt rất nhiều những lĩnh vực khác nhau.
Tôi chỉ xin ví dụ rằng là cái này.
Nếu khi đi vào quan hệ chính trị rồi đối thoại với nhau thì có khi những người ngoại giao rất giỏi.
Nhưng khi đi vào ngoại giao về khoa học kỹ thuật, ngoại giao về khởi nghiệp.
Rồi ngoại giao về nông nghiệp, ngoại giao về biến đổi khí hậu.
Cái đó người ngoại giao phải phối hợp rất nhiều với các bộ ngành, những người chuyên gia ở các lĩnh vực khác nhau.
Nhưng chính bản thân anh, để anh nắm được cái sự nhạy cảm chính trị và đối ngoại về từng cái lĩnh vực đó.
Anh cũng phải tự học, chứ anh không thể chỉ dựa chuyên gia được.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Cộng đồng ASEAN. You've just watched Vietnam Stories. ASEAN Community will now begin.
Ngay từ cuối năm 2018, sau lễ ra mắt, Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã họp phiên đầu tiên.
Dưới sự điều hành của Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh với tư cách Chủ tịch Ủy ban.
Song song với đó là một loạt các cuộc hội thảo bàn về vị trí trung tâm của ASEAN.
Và những đóng góp của Việt Nam được tổ chức.
Mới đây nhất tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo quốc tế Cộng đồng ASEAN, bản sắc và vai trò trung tâm.
Một hoạt động quan trọng nhằm chuẩn bị cho việc Việt Nam sẽ đảm nhận vị trí chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Nhiều đại biểu đến từ các quốc gia ASEAN tin tưởng Việt Nam, Chủ tịch luân phiên của ASEAN năm 2020.
Khởi xướng dẫn dắt được các biện pháp hiệu quả để ASEAN ngày càng gắn kết trong một bản sắc chung.
Ngày càng tự cường với khả năng thích ứng cao.
Việt Nam không chỉ gia nhập ASEAN từ rất sớm mà còn là một trong những thành viên nòng cốt của ASEAN.
Mỗi một bước đi, một bước tiến trong sự phát triển của cộng đồng ASEAN đều có sự đóng góp không nhỏ của Việt Nam.
Năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhiệm vị trí chủ tịch ASEAN.
Đây cũng là cách Việt Nam có thể thể hiện sự kế thừa và phát huy.
Tiếp nối những gì ASEAN đã đạt được và góp phần nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trong khu vực.
Dù chưa đưa ra được các ưu tiên cũng như chủ đề của năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nhưng Việt Nam đã chuẩn bị từ rất sớm, đang trong quá trình trao đổi, tham khảo ý kiến nội bộ Việt Nam cũng như tham khảo các nước.
Thứ nhất là các cái chủ đề ưu tiên đấy nó phải làm thể hiện, nó phải thể hiện được cái tính kế thừa của các.
Năm trước, những cái gì mà các bạn trước đây chúng ta đã làm.
Cái thứ hai là nó phải hài hòa những cái sự quan tâm cũng như lợi ích của các nước ASEAN với nhau và với cái lợi ích của các đối tác của ASEAN.
Và cái điều quan trọng thứ ba không thể thiếu đó là nó cũng phải phù hợp với lợi ích của chúng ta, của Việt Nam ta.
Từ nay tới khi đảm nhận chính thức cương vị chủ tịch.
Ủy ban Quốc gia ASEAN sẽ còn khoảng 7 phiên họp định kỳ để thống nhất cách tiếp cận.
Triển khai xây dựng định hướng chủ đề và trọng tâm ưu tiên cho năm.

Từ đó để các bộ, các cơ quan liên quan có thể dần xúc tiến xây dựng các ý tưởng, sáng kiến.
Một khâu quan trọng cũng đã được triển khai, đó là tuyên truyền cho công tác chuẩn bị và thực hiện vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Nhằm thông tin rộng rãi cho người dân trong nước và quốc tế về sự kiện quan trọng này. Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại.

Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Goodbye.